Còn tại Trung Quốc, mới đây chính quyền Bắc Kinh thông báo sẽ không gia hạn hộ chiếu cho việc đi lại không thiết yếu.
Vì nhận định tình hình dịch COVID-19 trên thế giới còn nghiêm trọng và lo ngại về vấn đề an ninh.
Theo hãng tin Reuters, Cục Quản lý xuất nhập cảnh quốc gia của Trung Quốc cho biết sẽ không gia hạn hộ chiếu.
Cho những chuyến du lịch không thiết yếu.
Trung Quốc nhận định tình hình dịch COVID-19 trên thế giới vẫn còn nghiêm trọng.
Và việc đi lại qua biên giới gây ra rủi ro lớn về an ninh.
Trong một tuyên bố trên mạng xã hội, Trung Quốc thông báo sẽ cấp hộ chiếu thông thường.
Cho những cá nhân có nhu cầu đi nước ngoài để học tập, làm việc hoặc kinh doanh.
Cơ quan chức trách cũng khẳng định tin đồn họ sẽ gia hạn hộ chiếu cho những cá nhân.
Muốn đi du lịch nước ngoài để giải trí là sai sự thật.
Trung Quốc vẫn tiếp tục thắt chặt kiểm soát việc đi lại qua biên giới của công dân nước này.
Để giảm nguy cơ bệnh dịch lây lan trong nước suốt thời gian qua.
Quốc gia này cũng đình chỉ việc cấp hộ chiếu phổ thông mới cho những cá nhân.
Có ý định ra nước ngoài vì những việc không khẩn cấp.
Cơ quan quản lý các sản phẩm y tế của Trung Quốc đã chấp nhận có điều kiện.
Thuốc Paxlovid COVID-19 của hãng Pfizer.
Paxlovid đã trở thành loại thuốc uống điều trị COVID-19 đầu tiên được Trung Quốc thông qua.
Cơ quan trên đã thông qua việc sử dụng Paxlovid để điều trị cho người lớn.
Bị Covid-19 từ nhẹ đến trung bình, cũng như những trường hợp có nguy cơ.
Chuyển biến xấu cao.
Cũng trong ngày 12 tháng 2, Ủy ban tổ chức Thế vận hội mùa đông Olympic Bắc Kinh 2022.
Thông báo phát hiện tổng cộng 8 trường hợp COVID-19 mới trong bong bóng khép kín.
Của Olympic, 5 người trong số họ là vận động viên và thành viên của các đội tuyển.
Cũng trong ngày 12 tháng 2, Hồng Kông ghi nhận 1.514 ca nhiễm mới.
Mức tăng theo ngày cao nhất từ trước đến nay và 3 ca tử vong vì Covid-19.
Giới chuyên gia thuộc Đại học Hồng Kông dự báo số ca nhiễm mới có thể lên đến.
Hàng chục nghìn người mỗi ngày trong vài tuần tới, gây rủi ro lớn.
Cho những người cao tuổi mà nhiều người trong số đó chưa tiêm vaccine ngừa COVID-19.